Tại Khánh Hòa, do ảnh hưởng của bão đã xảy ra mưa rất to với tổng lượng mưa phổ biến từ 100 đến 200 mm.
Sau khi bão tan, Khánh Hòa đã phải chịu nhiều thiệt hại nặng nề.
Tính đến trưa cùng ngày, toàn tỉnh có ít nhất 7 người chết và 5 người bị thương.
Toàn tỉnh Khánh Hòa có gần 500 căn nhà bị sập, huyện Vạn Ninh có 80% nhà tốc mái, thị xã Ninh Hòa đến 90% nhà tốc mái.
Tại thành phố Nha Trang, gió giật mạnh cấp 15 và các huyện trên địa bàn tỉnh ghi nhận trận cuồng phong kinh hoàng, gió mạnh cấp 11 kèm theo mưa to.
Nhiều tuyến đường và tuyến quốc lộ bị ngập cao, cây đổ ngổn ngang ngang đường khiến giao thông gặp khó khăn.
Người dân được khuyến cáo ở trong nhà không ra ngoài với bất kỳ lý do nào.
Nhiều xã huyện bị mất điện hoàn toàn do các cột điện bị gãy đổ và khó có thể khắc phục ngay lập tức.
Cá biệt, huyện Khánh Vĩnh hoàn toàn bị cô lập vì cơn bão rạng sáng nay.
Tất cả các tuyến đường nội thị Khánh Vĩnh bị cô lập, tất cả các mạng viễn thông thông tin liên lạc ở Khánh Vĩnh đều không hoạt động được.
Mưa bão cũng khiến nhiều diện tích nuôi trồng thủy sản của ngư dân bị thiệt hại nặng nề.